Tiếp tục với thông tin về thiệt hại do mưa lũ diễn ra tại Bắc Bộ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 17 giờ ngày hôm qua.
Đợt mưa lũ lốc xét từ ngày chín cho đến ngày 12 tháng 5 tại các tỉnh Bắc Bộ.
Đã làm 6 người chết, một người mất tích và 3 người bị thương.
Vào chiều ngày 12 tháng 5 trên địa bàn xã Thụy Duyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra mưa rông lớn trong mưa xét.
Trong mưa, sét đánh đã khiến ba người thiệt mạng gồm ông Đinh Bá Trọng sinh năm 1972.
Bà Nguyễn Thị Quy sinh năm 1980, Nguyễn Công Đức sinh năm 2006.
Cũng trong ngày hôm qua tại Hưng Yên đã xảy ra sét đánh trong mưa rông.
Làm bà Tô Thị Liên sinh năm 1968, huyện Tiên Lữ bị tử vong trong khi đi làm đồng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5 tại Lạng Sơn có một người chết do sạt lở đất.
Và một người ở Bắc Cạn tử vong do bị lũ cuốn trôi.
Một người ở Cao Bằng bị mất tích do lũ cuốn trôi và ba người dân ở Bắc Cạn bị thương.
Mưa lớn đã làm 242 ngôi nhà ở các tỉnh Bắc Giang.
Lạng Sơn, Hà Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng bị sập, hư hỏng và thiệt hại.
Hơn 2.200 hectare lúa, hoa màu, cây ăn quả bị ngập.
Một số tuyến đường giao thông bị sạt lở với khối lượng là 41.733 mét khối đất đá.
Một ngầm tạm bị hư hỏng, hai cầu bị hư hỏng, hai đập tạm bị cuốn trôi.